Vâng, bão số 7 suy yếu thì nối tiếp ngay sau đó là bão số.
Trước tình hình bão số 8 đang từ Philippines đổ bộ vào khu vực Biển Đông.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã chỉ đạo các địa phương cần phải nhanh chóng chuẩn bị ứng phó.
Lực lượng chức năng cắt cử người hỗ trợ bảo vệ người dân trên đường về quê.
Trước tình hình bão số 8 đang đổ bộ với cường độ dự báo mạnh hơn và đi nhanh hơn.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị các địa phương nhanh chóng chuẩn bị ứng phó.
Không được chủ quan lơ là.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng yêu cầu các cơ quan khí tượng thủy văn dự báo chuẩn xác.
Cập nhật liên tục để các địa phương và người dân nắm bắt kịp thời, có phương án di dân hợp lý.
Với lượng mưa trong những ngày qua lớn và sắp tới tiếp tục lớn hơn nữa.
Phó Thủ tướng đề nghị các địa phương đảm bảo an toàn hồ đập, đê điều sung yếu.
Tránh để xảy ra tình trạng xả lũ bất ngờ gây ngập úng cho vùng hạ du.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đánh giá cao nỗ lực của Bộ Công an.
Hỗ trợ người dân trong quá trình di chuyển về quê.
Phó Thủ tướng giao các địa phương và Bộ Công an chịu trách nhiệm theo dõi.
Có giải pháp tranh bão cho đoàn người về quê trong thời điểm mưa bão.
Thì liên quan chỗ này tôi đề nghị là Bộ Công an các đồng chí phải nói là rất là vất vả và xử lý vừa rồi được rất nhiều việc giúp cho cái bà con nhân dân đi từ phía các cái tỉnh có dịch ra ngoài Bắc này.
Đồng chí làm rất là tốt.
Nhưng mà lượng bây giờ rất là nhiều, tới 26.000 người đang đi bộ.
Rồi đang đi xe ô tô, đang xe máy bằng các phương tiện này.
Thì phải có cái giải pháp phối hợp chặt chẽ với địa phương.
Trước khi cơn bão số 8 này về phải công bố, trong cái quá trình bão số 8 về phải công bố.
Hàng ngày hàng giờ phối hợp với lại ban chỉ đạo quốc gia, các bộ ngành, các đồng chí.
Phải thông báo để làm sao bà con đến cái vùng bão này thì dừng lại.
Rồi giao cho địa phương, đúng không?
Mời bà con về các nhà văn hóa, các trường học sau khi kết thúc thì bão di chuyển.
Tại cuộc họp, trước thông tin về việc có hai tàu tại khu vực tỉnh Nghệ An.
Cố tình ở lại trên biển mặc dù đã được kêu gọi về nơi tranh trú bão.
Với lý do phải đi biển 15 ngày mới đủ điều kiện.
Nhận hỗ trợ chi phí tiền dầu.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đề nghị Văn phòng Ban chỉ đạo.
Cần nghiên cứu đề xuất điều chỉnh để tháo gỡ vấn đề này.